Thưa quý vị, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ một nhóm đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi gây thương tích.
Cố ý gây thương tích, đồng thời tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó do mâu thuẫn giữa Thổ Tiến 19 tuổi và Nguyễn Đôn Phước Thiện 21 tuổi đều trú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tiến đã rủ năm đối tượng cùng chú tại địa phương gồm Trần Thái Dương, Trần Nguyên Vũ, Võ Sĩ, Nguyễn Quốc Hùng, Nguyễn Tiến Đạt.
Và một số đối tượng khác chưa rõ lai lịch mang theo hung khí đến gặp Thiện.
Khi đến nơi, các đối tượng dùng đá ném vào nhà, dùng dao rựa chém vào cổng.
Khi Thiện và ông Nguyễn Đôn Thịnh, 44 tuổi, là bố ruột của Thiện, phòng vệ thì Tiến xông vào dùng dao tự chế chém vào cánh tay trái của ông Thịnh gây thương tích rồi cả nhóm tẩu thoát.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì những vụ thanh thiếu niên tụ tập thành đoàn mang theo hung khí diễu hành qua nhiều tuyến phố để gặp nhau giải quyết mâu thuẫn.
Khiến cho nhiều người dân thành phố vô cùng lo lắng và bức xúc.
Trong khi cả thành phố Đà Nẵng đều nỗ lực xây dựng hình ảnh một thành phố an toàn, thân thiện thì tình trạng trên đang mang đến một nỗi lo thường trực.
Và mới đây thì công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và làm rõ hai nhóm thanh thiếu niên với hơn 50 người tụ tập dùng hung khí.
Hỗn chiến trong đêm.
Rạng sáng ngày 11 tháng 6, thông tin về nhóm thanh thiếu niên gần 50 người mang theo hung khí xuất hiện ở trung tâm thành phố được công an quận Hải Châu tiếp nhận.
Khó khăn đặt ra lúc này là số lượng xe rất đông, việc nhận định và nắm thông tin các đối tượng tham gia đòi hỏi phải có sự vào cuộc kịp thời, nhanh chóng.
Số thanh thiếu niên này là hoạt động rất là manh động, gây rối trật tự công cộng trên toàn địa bàn thành phố.
Thực hiện cái việc mà chuẩn bị các loại hung khí cực kỳ nguy hiểm để mà đi dạo trên các đường phố và để hẹn một cái điểm nhất định để giải quyết cái việc mâu thuẫn đánh nhau và sẽ sẵn sàng gây ra những cái hậu quả rất lớn.
Chưa đầy 20 giờ vào cuộc, danh tính của hai nhóm thanh thiếu niên đã được xác định và số thành viên tham gia cũng được triệu tập làm việc.
Xuất phát từ mâu thuẫn của nhóm Nguyễn Trọng Phát 15 tuổi, chú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ với nhóm của Văn Thanh Long 17 tuổi, chú quận Hải Châu.
Mà cả hai bên đã không chần chừ tập hợp đồng bọn và hung khí đi hỗn chiến.
Hai bên có nhắn tin nhau là để hẹn ra hỗn chiến vào tối hôm qua.
Xong là vào tối hôm qua khoảng 2 giờ là tụi em đem theo hung khí ra chụp 60 để giải quyết mâu thuẫn và gặp bên Đạt.
Cùng với đó, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã thu giữ 8 dao phóng lợn.
Kiếm tự chế, ba cây chĩa và dụng cụ dùng để tự chế hung khí.
Chẳng kêu chơi một lần dứt điểm luôn chứ không, em không có muốn dây dưa.
Thì em muốn chơi theo kiểu là thắng cũng được, thua cũng được.
Miễn là đừng có gặp nhau, đừng có dí nhau chạy là được.
Qua một số cái vụ việc xảy ra trên địa bàn thì chúng tôi rút ra nguyên nhân là chủ yếu là cái số thanh thiếu niên này.
Nó thường xuyên nó.
Sử dụng cái mạng xã hội, nhất là cái phim ảnh bạo lực, nó thực hiện làm theo những cái loại hình phim này, và đồng thời với đó là nó rủ nhau để mà thực hiện, thể hiện cái tính thanh thiếu niên này nó còn bốc đồng trong cái sinh hoạt.
Việc nhanh chóng truy xét và làm rõ hai nhóm thanh thiếu niên vi phạm pháp luật đã phần nào hạn chế được những hậu quả đáng tiếc xảy ra trên địa bàn thành phố.
Đây tiếp tục là hồi chuông báo động.
Các bậc cha mẹ và toàn xã hội cùng quan tâm hơn đến con em mình, không để các em vi phạm pháp luật.
Hôm nay 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với Công an quận Tân Phú điều tra xác minh vụ nam thanh niên nghi là dùng súng dọa nhiều người.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 6, một đoạn clip gần một phút ghi lại cảnh nam thanh niên nghi dùng súng dọa nhiều người được đăng tải.
Trên mạng xã hội. Người đăng tải clip cho biết sự việc diễn ra ở phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn clip thể hiện nam thanh niên chở cô gái đi trên xe máy lưu thông trên đường.
Sau đó một đôi nam nữ đi xe máy vượt lên cự cãi với nam thanh niên.
Người này đi vào lề đường rồi bước xuống xe rút trong người ra vật giống súng nhắm vào đôi nam nữ.
Thế vậy đôi nam nữ vứt xe bỏ chạy theo hai hướng.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp cùng với công an địa phương điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian vừa qua, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn Hà Nội nói riêng, thị xã Sơn Tây có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng xâm hại thường thực hiện hành vi xâm hại với nhóm trẻ em trong độ tuổi từ 11 đến dưới 16 tuổi.
Với sự vào cuộc quyết liệt, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây cũng đã khởi tố nhiều đối tượng tạo sức răn đe.
Và bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền. Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nam thanh niên này sau thời gian quen biết với bạn gái, hai bên nảy sinh tình cảm nên đã làm chuyện người lớn.
Chỉ khi bạn gái bỏ nhà ra đi, gia đình và nhà trường đã tới cơ quan công an trình báo.
Quá trình xác minh thông tin, lực lượng công an đã phát hiện bạn gái ở trọ cùng nam thanh niên này.
Sau khi đấu tranh làm rõ, nam thanh niên đã bị xử lý về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Quen với bạn ấy là qua mạng xã hội. Lúc đầu thì em không biết là sinh năm bao nhiêu.
Thấy bạn của bạn ấy bảo là 206 thì em nghĩ là 206.
Đến khoảng đầu tháng 5 này em mới biết là bạn ấy dưới 16 tuổi.
Trong thời gian yêu nhau thì em với bạn ấy có quan hệ tình dục 3 lần.
Ba lần đó là đều đi nhà nghỉ ạ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Số lượng các vụ án liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em trong thời gian qua.
Đều có xu hướng tăng với diễn biến ngày càng phức tạp và hết sức khó lường của loại tội phạm này.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn thị xã Sơn Tây đã xảy ra 2 vụ dâm ô và 4 vụ giao cấu, khởi tố 7 đối tượng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh với tội phạm này vẫn có những khó khăn nhất định.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em thì thường nạn nhân là các bé gái còn ít tuổi.
Nên là các cháu sau khi thứ nhất là các cháu ít tuổi thì cái việc mà khai báo.
Thứ nhất là để mà lấy chứng cứ của lời khai của các cháu thì cũng sẽ.
Kỳ công. Cái thứ hai là có những cháu bé mà có thể nhận thức tốt.
Thế nhưng các cháu lại có cái tâm lý phòng bị vì sợ bố mẹ biết, sợ nhà trường biết, sợ bạn bè thầy cô biết.
Nên là khi khai báo là có những cái lời khai nó không trung thực.
Cái thứ ba nữa là cái tội phạm mà xâm hại tình dục trẻ em thì cái chứng cứ vật chất nó cũng tương đối ít.
Thế nên là cơ quan điều tra để mà điều tra làm rõ, xử lý được cái loại tội phạm này.
Thì cũng rất là phải công phu, đã áp dụng đầy đủ và triệt để tất cả các biện pháp điều tra.
Để nâng cao nhận thức của người dân, đặc biệt đối với lứa tuổi thanh thiếu niên về cách nhận biết.
Cũng như phòng ngừa về tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Thời gian qua, Công an thị xã Sơn Tây cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trước hết là phải nói đến vai trò trách nhiệm của gia đình và nhà trường.
Đó là gia đình, nhà trường phải nêu cao cái vai trò trách nhiệm của mình trong việc trông nom quản lý con em mình.
Và cái thứ hai đó là trang bị cho các con, các trẻ em và các cháu những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng sống để tự bảo vệ được bản thân mình.
Trước những cái nguy cơ bị xâm hại tình dục trẻ em.
Cái thứ hai nữa là đối với các cái chủ kinh doanh nhà nghỉ, khách sạn, nhà trọ.
Nói chung là những cái cơ sở lưu trú.
Khi mà thực hiện cái việc kinh doanh này thì trước hết là các chủ cơ sở nhà nghỉ này.
Phải chấp hành nghiêm túc, triệt để những cái quy định về kinh doanh lưu trú.
Khi mà thấy có những cái biểu hiện nghi vấn thì phải báo cho cơ quan chức năng.
Kịp thời phối hợp để giải quyết.
Còn cái thứ ba nữa là đối với các cái cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương.
Phải làm thật tốt cái công tác tuyên truyền.
Những vụ xâm hại tình dục trẻ em đều để lại hậu quả nặng nề.
Không chỉ gây tổn thương về thể chất mà còn cả tâm lý.
Theo quy định của Bộ luật hình sự hiện hành.
Khung hình phạt đối với các tội xâm hại tình dục trẻ em rất nặng.
Tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi có khung hình phạt nhẹ nhất là 7 năm.
Nặng nhất là chung thân hoặc tử hình.
Sở Y tế Bình Định đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là 115 triệu đồng.
Đối với một cơ sở.
Sản xuất kinh doanh hàng mỹ phẩm trái phép trên địa bàn.
Trước đó, lực lượng công an tỉnh phối hợp với thanh tra Sở Y tế.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh hàng mỹ phẩm Nguyên Đô.
Do bà Nguyễn Thị Uông Nguyên, 23 tuổi.
Ở xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện tại đây có hơn 4 tấn kem dưỡng da các loại.
Trong đó có nhiều sản phẩm không rõ thông tin nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng xác định trong quá trình sản xuất.
Cơ sở kinh doanh Nguyên Đô có các hành vi vi phạm.
Cơ sở chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.
Tự ý đưa các sản phẩm mỹ phẩm ra lưu thông trên thị trường.
Khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cấp số tiếp nhận phiếu công bố sản phẩm mỹ phẩm.
Kinh doanh mỹ phẩm không có hồ sơ thông tin sản phẩm.
Các mặt hàng mỹ phẩm này được bà Nguyễn Thị Uông Nguyên livestream.
Bán trực tiếp trên các trang mạng xã hội.
Thu hút rất nhiều người xem và mua hàng bất chấp những mối nguy hại về sức khỏe.
Từ các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Thưa quý vị, một người đàn ông điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Lao thẳng vào chiếc xe máy do cô gái trẻ điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Đang chuẩn bị qua đường khiến cho cô gái bị thương nặng.
Và điều đáng nói là sau khi gây tai nạn thì người lái xe ô tô không đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Mà lái xe rời khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 12 tháng 6.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 2, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 30 phút tối cùng ngày.
Cô gái trẻ điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
hướng từ tỉnh Tây Ninh đi thành phố Đồng Xoài.
Đến đoạn ngã ba giao nhau có tín hiệu đèn giữa quốc lộ mười bốn.
Và đường Hải Thượng Lãn Ông thuộc khu phố 2, phường Tiến Thành.
Cô gái điều khiển xe máy rẽ trái qua đường.
Cùng lúc này, chiếc xe ô tô 7 chỗ chưa rõ biển số.
Do một người đàn ông điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Bất ngờ lao thẳng vào khiến cô gái trẻ và xe máy ngã văng ra đường.
Theo nhiều người dân chứng kiến sự việc, sau khi tai nạn xảy ra.
Người lái xe ô tô xuống xe một lúc, sau đó lên xe điều khiển.
rời khỏi hiện trường, bỏ mặc cô gái bị thương nằm giữa đường.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Trần Văn Thuật, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Luân.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

9 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.